Lộc Nam, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng về hai tội trộm cắp tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Thạnh Trị, tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã số 02 ngày 7 tháng 7 năm 2022 đối với đối tượng Trần Tấn Đạt, sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú tại ấp Tàn Dù, xã Châu Hưng, huyện Thạnh Trị, tỉnh Sóc Trăng.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã số 13 ngày 22 tháng 4 năm 2013 của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng.
Là đối tượng Nguyễn Văn Hòa, sinh năm 1961, hộ khẩu thường trú tại ấp 1, xã Châu Khánh, huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng. Và đối tượng Yên Đức Biển, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại số 76 trên 5B, nay là số 308 trên 3, Trần Hưng Đạo, khóm Tâm Trung, phường 10, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Bị phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Sóc Trăng ra quyết định truy nã số 02 ngày 15 tháng 1 năm 2000.
Cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.